Tinh trùng được sản xuất từ các ống sinh tinh nằm trong tinh hoàn.
Sự sản xuất tinh trùng kéo dài gần như trong suốt cuộc đời của một người đàn ông.
Ở ngoài cơ thể người, tinh trùng chỉ tồn tại được trong vòng 30 đến 60 phút.
Sau khi được phóng thích vào âm đạo của người phụ nữ, vì môi trường axit ở đây.
Nên chỉ số ít tinh trùng khỏe mạnh mới sống sót được để di chuyển vào buồng tử cung.
Và tiến hành thụ tinh với noãn.
Ở nam giới khỏe mạnh, trung bình một phút có 72.000 tinh trùng được tạo ra.
Và hơn 100 triệu con trong một ngày.
Trong mỗi lần xuất tinh, lượng tinh dịch được phóng ra khoảng 2 đến 5 ml.
Trong đó chứa 60 đến 80 triệu tinh trùng trên ml.
Tinh trùng được xem là khỏe mạnh khi có trên 75% di động, trên 25% di động nhanh.
Và trên 30% có hình dạng bình thường.
Trong tinh dịch không có hồng cầu và bạch cầu chiếm ít hơn 1 triệu trên ml.
Tinh trùng yếu là tình trạng suy giảm chất lượng tinh trùng.
Đó là khi tỷ lệ tinh trùng di động thấp hơn 75%.
Tức là tỷ lệ chết và không di động cao hơn 25%.
Trong đó tinh trùng di động thấy được chiếm ít hơn 50% và di động nhanh chiếm ít hơn 25%.
Lượng tinh dịch mỗi lần xuất tinh ít hơn 2 ml và số lượng tinh trùng ít hơn 40 triệu con.
Theo thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành, Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Chất lượng tinh trùng của nam giới ngày càng suy giảm do nhiều nguyên nhân gây ra.
Liên quan trực tiếp đến thói quen sinh hoạt, chế độ dinh dưỡng.
Và nhiều tình trạng bệnh lý khác của người đàn ông.
đầu tiên là báo động các bạn đàn ông thế kỷ ngày nay
Chung nghiên cứu tinh dịch đồ của đàn ông trên toàn thế giới. Thì đầu tiên là báo động các bạn đàn ông thế kỷ ngày nay, nhiều bạn 9X.
Không bằng tinh trùng các anh 7X.
Điều thứ hai đó là có những bệnh lý lối sống chúng ta.
Hiện nay đàn ông càng cao tuổi lên.
Thì nguy cơ thừa cân, béo phì, hút thuốc, ô nhiễm môi trường.
Không khí Hà Nội rất là ô nhiễm.
Những yếu tố đó ảnh hưởng rất nhiều đến chất lượng tinh trùng đàn ông hiện đại.
Yếu tố thứ ba là lối sống chúng ta.
Stress, mất ngủ, rượu bia.
Thì đều ảnh hưởng đến chất lượng tinh trùng.
Hậu quả của tình trạng này là làm giảm khả năng thụ thai.
Một trong những nguyên nhân khiến nhiều cặp vợ chồng vô sinh hiện nay.
Nam giới cần có thái độ và hiểu đúng đắn về sức khỏe sinh sản của bản thân.
Để kịp thời phát hiện và đến khám tại các cơ sở y tế.
Vậy làm sao để cải thiện chất lượng tinh trùng?
Mời quý vị tiếp tục lắng nghe tư vấn từ bác sĩ.